Ngày 16 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có công văn về việc tiếp tục triển khai chỉ thị số 16 của Thủ tướng về phòng chống dịch COVID-19.
Do nằm trong nhóm tỉnh thành nguy cơ cao, Đà Nẵng tiếp tục dừng hoạt động các tuyến vận tải hành khách cố định có tuyến đi và đến các bến xe khách trên địa bàn thành phố.
Xe taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe điện thí điểm trên địa bàn Đà Nẵng cũng tiếp tục dừng hoạt động.
Ngoài ra, toàn bộ hoạt động xe buýt nội thành và các tuyến xe buýt liên tỉnh liền kề Đà Nẵng, Quảng Nam, Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế và ngược lại.
Cũng như các hoạt động kinh doanh vận tải khách thủy nội địa trên địa bàn cũng tạm dừng kể từ 0 giờ ngày 16 tháng 4 đến khi có thông báo mới.
Trừ trường hợp đặc biệt vì lý do công vụ và các trường hợp cung cấp lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm cần thiết, xe đưa đón công nhân, chuyên gia của các doanh nghiệp chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất.